Năm 2020 tới đây là năm đánh dấu mốc quan trọng khi Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch luân phiên của ASEAN.
Và cũng là dịp kỷ niệm tròn 25 năm chúng ta gia nhập ASEAN.
Bước sang năm thứ 8 triển khai nghị quyết 22 của Bộ Chính trị về hội nhập quốc tế.
Và năm thứ hai triển khai chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2025.
Việt Nam có nhiều cơ hội để khẳng định vị thế mới của mình trong khu vực và trên trường quốc tế.
Ưu tiên hàng đầu của Việt Nam trong năm 2020 sẽ là đóng góp cùng ASEAN.
Thực hiện thành công các mục tiêu của tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn.
Đây cũng là dịp để chúng ta tích cực thúc đẩy quan hệ song phương đối với các nước ASEAN và các đối tác.
Nâng cao hơn nữa vị thế quốc tế đất nước và quảng bá hình ảnh, bản sắc văn hóa, đất nước, con người Việt Nam.
Để làm được điều này, chúng ta rất cần huy động sự ủng hộ, đồng thuận của các nước ASEAN.
Và các nước bạn bè.